Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã gia hạn tạm giam thêm 1 tháng 27 ngày.
Đối với bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi, bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Thời hạn tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng tương ứng với thời hạn điều tra bổ sung.
Không quá 2 tháng được tính từ ngày cơ quan điều tra nhận lại hồ sơ vụ án.
Và yêu cầu điều tra bổ sung từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Viện kiểm sát đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân.
Có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời xem xét việc nhập vụ án liên quan đến bị can Hằng do Công an tỉnh Bình Dương.
Khởi tố ngày 22 Dương khởi tố ngày 22 tháng 4 để giải quyết triệt để vụ án.
Theo kết luận điều tra trước đó.
Bị can Nguyễn Phương Hằng đã thông qua 12 tài khoản mạng xã hội.
Tổ chức nhiều buổi livestream, phát ngôn trực tiếp qua mạng internet.
Để nói về nhiều chủ đề, nhiều nội dung khác nhau về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung ảnh hưởng uy tín, danh dự của ba cá nhân.
Bị can Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà Hằng đã phát ngôn.
Về ba cá nhân trên trong các buổi phát livestream trực tiếp là do đọc trên mạng internet.
Đọc báo chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.